Chiều ngày 9 tháng 11, trong phiên chất vấn thứ hai, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã trả lời chất vấn của đại biểu liên quan đến vấn đề tăng lương hưu cho những người nghỉ hưu trước năm 1995.
Trước đó, trong phiên chất vấn ngày 6 tháng 11, đại biểu Hoàng Văn Liên đã chất vấn Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về vấn đề lương hưu cho người nghỉ hưu trước năm 1993. Hiện nay lương hưu của người nghỉ hưu trước năm 93 và sau năm 93.

trước đó trong phiên chất vấn ngày sáu tháng mười một đại biểu hoàng văn liên đã chất vấn đề lương hưu cho những người nghỉ hưu trước năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Trong phiên chất vấn ngày 9 tháng 11, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết, hiện đang có khoảng 600.000 người nghỉ hưu trước năm 1990.
Tuy nhiên, vẫn còn 400.000 người nghỉ hưu ở các thời điểm khác nhau.
Nhưng lương hưu rất thấp, dưới 3 triệu một tháng.
Trong đó có những trường hợp như công nhân cao su chỉ khoảng 1 triệu một tháng.
Phương án là làm sao để có một cái khoản bù thêm.
Khoản này là theo quy định là do ngân sách nhà nước đảm bảo chứ không phải do bảo hiểm xã hội.
Và đã tính ra khoảng cho 400.000 đối tượng với một cái mức bù là 500.000 đồng một người một tháng.
Thì tính ra mất khoảng 2.400 tỷ.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của dịch Covid, ảnh hưởng đến nguồn thu.
Cho nên các cơ quan có thẩm quyền ở cấp trên đã quyết định là lùi cái thời điểm.
Mà thực hiện chính sách cải cách lương sang mùng 1 tháng 7 năm 2022.
Đa số những người nghỉ hưu trước năm 1993 đều là những người tham gia kháng chiến.
Hiện tuổi đã cao, thu nhập thấp.
Một số ý kiến các đại biểu cho rằng chính sách cần phải nhanh hơn.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ.
Báo cáo vấn đề này lên Thủ tướng để có những giải pháp tháo gỡ phù hợp.